Bà Trần Thị Nhị Hà cũng cho biết, các trung tâm y tế tuyến cơ sở đang quá tải khi số ca COVID-19 gia tăng.
Những phường đông dân tại các quận Hoàng Mai, Đống Đa với trên 30 dân nhưng chỉ có 5 đến 10 cán bộ y tế.
Thiếu thốn về cơ sở vật chất và trang thiết bị xuống cấp làm ngành y tế gặp nhiều khó khăn.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Nhìn nhận có nhiều người mang mầm bệnh là các f nhưng không triệu chứng.
Khi mật độ tiếp xúc cao sẽ dễ dàng lây lan, hình thành các ổ dịch trong cộng đồng.
Vừa qua, Hà Nội đã có ổ dịch là những người dự đám cưới, tham gia tập trung đông người.
Theo ông Phu, ca bệnh tại Hà Nội có thể tăng hơn nữa với diễn biến như gần đây.
Dịch covid mười chín tại Hà Nội đã được kiểm soát, nhưng nếu không có biện pháp khống chế thì có thể sẽ tăng mạnh.
Khi f tăng cao thì cũng kéo theo các ca nặng tăng lên, dễ dẫn đến quá tải các cơ sở điều trị.
Ngay cả khi f nhẹ tăng cao, nhân viên y tế cơ sở cũng quá tải.
Rất khó khăn để theo dõi sát.
Khi có các ca nặng có thể không đánh giá hoặc chuyển viện kịp thời, tăng nguy cơ tử vong, ông Phù nói.
Đặc biệt, Hà Nội cần rút kinh nghiệm từ đợt bùng phát dịch sau lễ 30 tháng 4 1 tháng 5 vừa qua.
Các dịp lễ hội, kỳ nghỉ cuối năm không tập trung đông, không đi lại khi không thật cần thiết.
Các yếu tố nguy cơ càng hạn chế càng tốt, giảm thấp nhất lây lan.
Hình thành các ổ dịch trong cộng đồng và bùng phát.
Chúng ta xác định sống chung với Covid-19 không có nghĩa là cho phép chủ quan.
Mà luôn thực hiện tốt khuyến cáo 5K, ông Phụ nói.
Thưa quý vị và các bạn, chủng Delta hiện vẫn là tác nhân lây truyền mạnh.
Rất dễ lây khi tiếp xúc gần tại những nơi tập trung đông người, trong không gian kín.
Biến chủng Omicron có nguy cơ xâm nhập mà Hà Nội là nơi có các cửa khẩu đón người nhập cảnh.
Do đó, dịch tại Hà Nội còn phức tạp, khó lường.
Bởi vậy, chúng ta cần tránh tâm lý chủ quan để không xảy ra những kịch bản đáng tiếc.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây